Bên cạnh đó, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hải Dương còn ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Phạm Văn Nhất, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Du Tái.
Xã Tiền Tiến, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương về tội tổ chức môi giới.
Cho người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Và đối tượng Nguyễn Thắng Hiệu sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại phường Hiệp Sơn.
Thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương phải nhận quyết định truy nã của công an thị xã Kinh Môn.
Tỉnh Hải Dương về tội gây dối trật tự công cộng.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 3 cm dưới đuôi mắt trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát.
điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.